Phú Yên có chiều dài bờ biển gần 200 km, được xem là vùng biển có giá trị lớn trong nuôi trồng đánh bắt thủy sản.
Tuy nhiên, những năm gần đây, việc khai thác thủy sản bằng các thiết bị kích điện diễn ra phức tạp.
Đã tác động tiêu cực đến cuộc sống của ngư dân ven biển.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã An Hải, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Các đối tượng này vừa bị lực lượng biên phòng của đồn biên phòng An Hải bắt giữ vì sử dụng sung điện khai thác thủy sản trái phép.
Với thiết bị như thế này, bất cứ loại hải sản nào cũng bị diệt.
Thực trạng này đã diễn ra nhiều năm ở hầu hết các vùng biển của huyện Tuy An.
Nhưng chưa được ngăn chặn triệt để khiến ngư dân bức xúc.
Thôn Mỹ Quang Bắc, xã An Chấn, huyện Tuy An có 90% hộ dân sống bằng nghề khai thác hải sản.
Trong đó hơn 100 hộ.
Làm nghề lặn. Để hành nghề, mỗi gia đình sắm một chiếc thuyền thúng, máy phát điện, bình hơi, bộ kích điện.
Để khai thác thủy sản mang tính hủy diệt.
Họ dùng tất cả những cái súng á, tức là bắn tất cả những cái con cá mà chạy qua lại lớn nhỏ thì bắn được hết.
Còn thuốc độc thì họ những cái hòn lố nào mà nó sâu tới họ.
Cho chất độc vô đó là con cá ra họ bắt hết.
Mà khi nào mà khi mà cái hòn đá nào mà bị chất độc vô đó thì không bao giờ có con cá nào tới nữa.
Lực lượng biên phòng tỉnh Phú Yên đã xử lý hành chính nhiều vụ sử dụng sung điện khai thác hải sản trái phép.
Nhưng do vùng biển rộng, nhiều ngư dân không nhận thức được tầm quan trọng của khai thác thủy sản bền vững.
Trong khi đó, việc quản lý ngành nghề đánh bắt hải sản ven bờ chưa chặt chẽ.
Trong thời gian qua, sự phối hợp vẫn chưa có đồng bộ giữa các lực lượng.
Cho nên cũng gặp nhiều cái khó khăn trong công tác tuyên truyền.
Khai thác thủy sản hủy diệt bằng sung điện hóa chất và chất nổ là hành vi hủy hoại nghiêm trọng môi trường và sinh trường tự nhiên của các loài hải sản.
Ngăn chặn triệt để tình trạng này, ngoài lực lượng biên phòng rất cần có sự chung tay vào cuộc quyết liệt của chính người dân và chính quyền các xã ven biển của tỉnh Phú Yên.